Theo yêu cầu của chính phủ, việc thu phí không dừng tại các trạm thu phí đường bộ sẽ phải hoàn thành trong năm 2020.
Tuy nhiên đến nay, việc triển khai dự án vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Trong khi đó, thì tỷ lệ chủ phương tiện dán thẻ và chuyển sang sử dụng phương thức thu phí không dừng còn rất thấp.
Dự án thu phí không dừng giai đoạn 1 đã hoàn thành 40 trên 44 trạm.
Hiện nay sau gần 6 năm triển khai mới có khoảng 830.000 trên 3,5 triệu xe được dán thẻ eTag.
Đáng chú ý, tỷ lệ chủ xe nạp tiền vào tài khoản giao thông để sử dụng rất thấp.
Một phần bởi tâm lý lo ngại của người dân về cơ chế thu phí này chưa đồng bộ. Tôi có thể sử dụng được hạn chế ở các cái tài khoản ngân hàng.
Các cái khoản phí chuyển tiền rồi các cái lãi suất mà tôi góp tiền vào đấy lại không thuộc về tôi. Đấy, rồi khi mà tôi xài cái này thì tôi lại không được dùng ở trên tất cả các cái hệ thống đường cao tốc, tất cả các cái hệ thống đấy họ chưa liên kết với nhau.
Dự án thu phí tự động không dừng giai đoạn 2 gồm 33 trạm do liên danh Tập đoàn Công nghệ Viễn thông Quân đội Viettel.
Và một số doanh nghiệp về công nghệ là nhà đầu tư thực hiện.
Theo Viettel, nhà đầu tư tiên phong trong lĩnh vực công nghệ.
Trong tháng 5 này, Chính phủ và Bộ Quốc phòng sẽ cho ra đời doanh nghiệp dự án theo đúng khuôn khổ pháp lý.
Và sẽ gấp rút triển khai các khâu trong năm 2020.
Sau khi hoàn thiện tất cả các cái quy trình về mặt thủ tục pháp lý thành lập doanh nghiệp dự án theo quy định của nhà nước.
Thì bản thân doanh nghiệp chúng tôi cũng đã tổ chức nghiên cứu về mặt công nghệ.
Để làm sao khi mà chúng tôi hoàn thành được các cái mặt thủ tục pháp lý thì nhanh chóng đưa hệ thống này vào triển khai một cách nhanh nhất.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, hiện nay khó xử lý nhất là các trạm thu phí không dừng của VEC do các dự án này vay vốn ODA.
Được biết trước mắt, Bộ Giao thông Vận tải đã ưu tiên chỉ đạo hoàn thành các trạm thu phí không dừng.
Tại Pháp Vân Cầu Giẽ và Cầu Giẽ Ninh Bình trong tháng 5.
Trạm Hà Nội Hải Phòng xong trong tháng 6.
Văn phòng Chính phủ cũng đang rất phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải để làm sao trình Thủ tướng Chính phủ sớm ban hành quyết định 07.
Để tháo gỡ một số khó khăn bất cập mà chúng ta đã gặp phải.
Cái thứ hai, theo tôi nghĩ là cái doanh nghiệp dự án BO2 cần phải sớm thành lập.
Vừa rồi Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định 18 sửa đổi cho phép Viettel là được làm cái dịch vụ thu phí không dừng.
Và hiện nay Viettel đang trình lên Bộ Quốc phòng để mà Bộ Quốc phòng có ý kiến. Đồng.
với các dịch vụ thu phí không dừng
Với mong muốn mang lại thuận tiện cho người dân và tiết kiệm được thời gian, chi phí khi dừng mua vé.
Thủ tướng đã chỉ đạo các doanh nghiệp phải hoàn thành việc lắp đặt và đưa vào sử dụng các trạm thu phí không dừng trong năm 2020.
Trong đó công nghệ hiện đại chính là cốt lõi của thu phí không dừng.
Công nghệ hiện đại, kết nối thuận tiện cũng tăng cao sự minh bạch cho việc thu phí.